Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chương trình gặp mặt thanh niên tiêu biểu tình nguyện đăng ký lên đường nhập ngũ năm 2015.
Đoàn viên thanh niên tiêu biểu tình nguyện tòng quân, đại diện cho hơn 3.400 thanh niên thủ đô sẽ nhập ngũ.
Đặc biệt nhất có tới gần 2.000 lá đơn tự nguyện đã có mặt tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Trong số gần 3.500 thanh niên thủ đô sẽ tham gia nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2000.
Đỗ Thanh Trà có lẽ là một trường hợp đặc biệt.
Cô gái trẻ ở quận Cầu Giấy, Hà Nội đang có công việc ổn định.
Nhưng với giấc mơ khoác màu áo lính, Cha đã viết đơn tự xin nhập ngũ đợt này.
Còn đối với các tân binh khác, điều khiến họ quyết tâm tự nguyện lên đường nhập ngũ là nhờ sự động viên của gia đình.
Truyền thống gia đình đã trở thành mạch nguồn khơi lên tình yêu của các chàng trai trẻ với màu áo lính.
Truyền thống của gia đình em cũng là theo bộ đội, cho nên là từ nhỏ em được tiếp xúc với quân đội.
Em muốn nhập ngũ.
Là tham gia vào đợt này là muốn rèn luyện bản thân để sau khi mà xuất ngũ ấy.
Về địa phương có thể cống hiến cho địa phương một phần nào đó.
Năm 2018, toàn thành phố Hà Nội có hơn 3.450 tân binh nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Trong đó đặc biệt nhất là có tới gần 2.000 lá đơn tự nguyện.
Trong số đó có nhiều tấm gương thanh niên tiêu biểu là các cử nhân đại học, đảng viên trẻ hay lao động chính trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trong ngày hội tòng quân hôm nay, 300 tân binh đại diện cho lứa lính trẻ lên đường thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng với Tổ quốc đều đã, đang và sẽ cùng đốt cháy lên tình yêu, khát vọng tuổi trẻ của thế hệ mình.